Công an tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Thái Ngọc Lựu, sinh năm một nghìn chín.
Và Nguyễn Thị Hồng sinh năm 1987, đều trú tại tp Hcm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt trong vụ án này có cả đối tượng là người nước ngoài thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Thông qua mạng xã hội mà nạn nhân đều là những người phụ nữ có tuổi, có những người mất đến hàng tỷ đồng.
Qua quá trình điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thái Ngọc Liệu cấu kết.
Với các đối tượng người Nigeria sử dụng mạng xã hội để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thông qua thông báo nhận quà, yêu cầu chuyển các loại tiền phí nhận quà.
Với phương thức và thủ đoạn này, từ tháng 5 năm 2019 đến nay, Lựu và các đồng phạm.
Đã thực hiện hành vi lừa đảo tại nhiều tỉnh, thành phố, thu được số tiền bất chính khoảng 30 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan chức năng đã thu giữ 138 thẻ ATM, 42 chứng minh nhân dân.
và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo.